Thưa quý vị, trong bối cảnh thành phố đang tăng cường các biện pháp chống dịch trên địa bàn.
Vào tối ngày 26 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có văn bản số 2491 yêu cầu tăng cường quản lý hoạt động.
Của xe mô tô ứng dụng công nghệ phục vụ vận chuyển hàng hóa thiết yếu trong thời gian.
Thành phố thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Theo đó, nhằm hạn chế tối đa sự đi lại không cần thiết trong thời gian giãn cách.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các công ty điều hành dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Phải rà soát đội ngũ nhân viên giao hàng và thực hiện điều chỉnh giảm 10% so với trước giãn cách.
Phải có đặc điểm nhận diện như giấy thông hành, đồng phục, bản tên, có hình nhận diện.
Mỗi shipper chỉ được hoạt động trên một địa bàn.
Với những đơn vị không quản lý bằng ứng dụng công nghệ.
Các doanh nghiệp phải chủ động xét nghiệm định kỳ cho nhân viên.
Đăng ký danh sách nhân viên cho Sở Công Thương tp hcm, thường xuyên nhắc nhở nhân viên.
Tuân thủ các quy định phòng chống dịch và sẽ có trách nhiệm liên đới.
Nếu để xảy ra vi phạm về mục đích vận chuyển hay phòng chống dịch.